Bản tin hôm nay mở đầu với các tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý.
Đang vận chuyển 12.100 bao thuốc lá lậu, ba đối tượng Trần Minh Quân, Trần Minh Trí.
Cùng chú tại thị trấn Tân Thạnh, tỉnh Long An và Thái Kiểu Trinh, chú huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng.
Đã bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sóc Trăng bắt quả tang.
Ba đối tượng bị phát hiện tại khu vực ấp Tâm Phước, xã Đại Tâm, huyện Mỹ Xuyên.
Số thuốc lá trên gồm các nhãn hiệu Hero, Scott, Z được vận chuyển trên xe ô tô biển kiểm soát 62C 12197.
Bước đầu các đối tượng thừa nhận được một đối tượng khác thuê vận chuyển từ tỉnh Long An đến tỉnh Sóc Trăng để tiêu thụ.
Hiện vụ việc được bàn giao cho công an huyện Mỹ Xuyên để tiến hành điều tra làm rõ.
Đang trên đường vận chuyển 1.000 kíp nổ trái phép đi tiêu thụ.
Một đối tượng đã bị đồn biên phòng Đa Lộc phối hợp với lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội biên phòng tỉnh Thanh Hóa bắt quả tang.
Đối tượng bị bắt là Phạm Văn Đại, trú tại xã Hưng Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ 1.000 kíp nổ, 50 mét dây cháy chậm, một xe máy và một điện thoại di động.
Phạm Văn Đại khai nhận mua số vật liệu nổ trên của một người phụ nữ tên là Tương ở Hòa Lộc, huyện Hậu Lộc.
Với số tiền 22 triệu đồng, khi đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị lực lượng bộ đội biên phòng phát hiện bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Chi cục Thú y của tỉnh vừa kiểm tra đột xuất một cơ sở chuyên giết mổ heo.
Do bà Tham Thị Đào ở khu phố 2, phường Tam Hòa, thành phố Biên Hòa làm chủ và phát hiện cơ sở này đang mua bán thịt heo bệnh, heo chết.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện cơ sở trên đang phá lóc hơn.
Trăm kg thịt heo bệnh, heo chết để giải rác nhiều chỗ trên nền xi măng.
Bà Tham Hưng Dân là người trực tiếp điều hành việc kinh doanh mua bán thịt heo tại đây.
Và bà Đào thừa nhận là có mua hai con heo nái chết, da tím tái, đã bốc mùi hôi của một người đàn ông không rõ danh tính.
với giá là 1 triệu đồng một con.
Cơ sở này đã phá, lóc thịt bán cho một người ở cầu vượt Linh Xuân, quận Thủ Đức, tp hcm.
Được 50 kg với giá là 750.000 đồng.
Lực lượng chức năng còn phát hiện hai tủ đông lạnh đang tích trữ gần 300 kg thịt heo chết.
Chủ cơ sở không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc số thịt heo trên.
Hiện lực lượng chức năng đã giao toàn bộ hơn 600 kg thịt heo này cho chính quyền địa phương tiêu hủy.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra, làm rõ để xử lý các đối tượng có liên quan theo quy định của pháp luật.
Thời gian qua ở nhiều nơi trên cả nước xuất hiện tình trạng hacker dùng mã độc tấn công nhiều máy tính và đòi tiền chuộc.
Tin tặc khai thác và tấn công sẽ gây ra nhiều hậu quả khó lường.
Và mới đây nhất tại Quảng Nam vừa xảy ra vụ việc hacker tấn công trên máy tính của một cơ quan đòi tiền chuộc.
Khiến toàn bộ dữ liệu bị mất trắng.
Theo báo cáo của Văn phòng UBND thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Vào chiều ngày 4 tháng 11, trên một máy tính của văn phòng đang làm việc xuất hiện dòng chữ lạ, tạm dịch với nội dung.
Phải chuyển số tiền 10 triệu đồng vào một tài khoản để được tiếp tục sử dụng.
Ngày hôm sau, trên máy tính này lại xuất hiện một nội dung khác là chuyển 25 triệu đồng vào tài khoản để tiếp tục sử dụng.
Sau 2 ngày, máy tính ngừng hoạt động và đã được đưa đi sửa chữa.
Tuy nhiên, toàn bộ dữ liệu trên máy đã mất, không thể khôi phục lại.
Việc tin tặc khai thác và tấn công, đánh cắp dữ liệu của máy tính nói chung.
Máy tính của các cơ quan nhà nước nói riêng sẽ gây ra nhiều hậu quả nghiêm trọng.
Hiện mã độc tống tiền phổ biến là mã độc GandCrab.
Qua đây, cảnh báo các tổ chức và người dùng.
Cần hết sức thận trọng và nâng cao cảnh giác với mã độc tống tiền này.
Cũng như có các biện pháp bảo vệ máy tính và dữ liệu trên máy.
Bộ Giao thông Vận tải vừa thông báo kết luận của Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Nhật.
Tại cuộc họp về trạm thu phí T2 quốc lộ 91 đặt tại phường Thới Thuận, quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ.
Theo đó, phương án xả trạm T2.
chờ tuyến tránh thành phố Long Xuyên.
Dự kiến hoàn thành vào năm 2020 là không khả thi.
Vì thời gian thu phí hoàn vốn cho toàn dự án BOT quốc lộ 91 sẽ kéo dài trên 30 năm.
Kế hoạch trả nợ sẽ bị phá vỡ.
Phía ngân hàng không đồng thuận.
Do đó, đại diện UBND tỉnh An Giang, Tổng cục Đường bộ và chủ đầu tư.
Đã thống nhất phương án không tiếp tục thu phí tại trạm T2.
Đặt tại phường Thới Thuận, quận Thốt Nốt.
Và sẽ dùng ngân sách của thành phố Cần Thơ hoặc Trung ương.
Hoặc là cả hai nguồn.
Để mua lại dự án BOT quốc lộ 91B.
Bộ Giao thông Vận tải giao Tổng cục Đường bộ.
Phối hợp với chủ đầu tư.
Ra soát giá trị toán đầu tư tuyến quốc lộ 91B.
Tính toán phương án hỗ trợ từ nguồn ngân sách cho tuyến quốc lộ 91B.
Sở Giao thông Vận tải thành phố Cần Thơ.
Nghiên cứu, báo cáo Ubnd thành phố Cần Thơ.
Phương án tiếp nhận, quản lý và bảo dưỡng tuyến quốc lộ 91B.
Sau khi được bàn giao.
Liên quan đến vụ tàu Vietsun Integris.
Bị chìm trên sông Lòng Tàu, huyện Cần Giờ.
Ông Nguyễn Hải Nam, giám đốc Cảng vụ Hàng hải.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đơn vị đã phê duyệt phương án trục vớt tàu.
Theo đó, việc trục vớt tàu đã bắt đầu từ ngày 11 tháng 11.
Thời gian dự kiến để hoàn thành trục vớt tàu.
Đưa vào vị trí tập kết an toàn.
Giải phóng luồng Sài Gòn Vũng Tàu là 28 ngày.
Trong thời gian chờ trục vớt tàu và hàng hóa.
Khơi thông luồng hàng hải Sài Gòn Vũng Tàu.
Cảng vụ hàng hải thành phố.
Cùng các đơn vị điều phối tàu thuyền.
Hành trình vào, rời cảng biển khu vực thành phố.
Theo các tuyến luồng hàng hải.
Xoài Rạp, Sông Dừa, Đồng Tranh, Gò Gia.
Đảm bảo an toàn.
Công ty cổ phần dịch vụ vận tải biển Hải Vân.
Tiếp tục triển khai phao quây.
Chống tràn dầu tại hiện trường.
Để ngăn ngừa sự cố tràn dầu nếu có.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Cảng cá và cảng neo trú tàu thuyền.
Được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chỉ định là Tịnh Kỳ, Tịnh Hòa.
Mỹ Á và Sa Huỳnh.
Hiện đều bị bồi lấp, tàu cá ra vào.
sẽ gặp sự cố.
Chính vì vậy đã xuất hiện nhiều bến cảng.
Bến cá tự phát gây thiệt hại.
Tới ngành thủy sản của Quảng Ngãi nói riêng.
Và cả nước nói chung.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Ông Nguyễn Sáu trú tại xã Phổ Thạnh.
Huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã có trên 50 năm làm nghề đánh bắt cá.
Thời điểm mưa lũ cận kề.
Cũng là lúc ông Sáu và.
Trăm người dân tại đây.
Lại nơm nớp nỗi lo tránh bão.
Phải là có cái bầu hay cái cọc.
Rồi đó cho tè thì người ta cầm.
Như các cái chỗ mà hoặc Đà Nẵng, Quy Nhơn.
Nó có các cái bầu đó thì.
Ta mới cầm mới an toàn.
Chứ còn cái ne đây dù mình ở đây bao nhiêu năm rồi.
Nhưng mà khi mà bão rồi á.
Khi mà gió bão xuống.
Tất nhiên là neo bao nhiêu.
Nó rất vô trong bờ hết.
Chứ không có mà te thuyền nào không chịu nổi.
Cảng cá Sa Huỳnh.
Được triển khai từ năm 2000.
Nguồn kinh phí đầu tư gần 49 tỷ đồng.
Dự án hoàn thành giai đoạn 1.
Ngư dân chưa kịp vui mừng.
Thì sau hơn một năm.
Cửa biển đã bị bồi lấp trở lại.
Luồng Cửa Lạch chính trước đây.
Có độ sâu bảo đảm cho tàu thuyền ra vào.
Cập cảng thuận lợi.
Thì nay đã bị đê biển lấn chiếm.
Mỗi lần sóng đánh vào bờ.
Gặp đê biển tạo thành.
Một dòng nước xoáy mạnh.
Mang theo cát đã lấp dần cửa biển.
Nhiều tàu có công suất lớn ra vào bến.
Bị nặng liên tục.
Gây thiệt hại cho ngư dân.
Nước lớn mới vô được.
Còn nước ròng là vô không được.
Nó phải canh giờ giấc nó mới vô được.
Nó làm cho dân ở đây ra vô không được bình thường.
Tình trạng khủng hoảng chỗ đậu.
Đến nỗi người dân phải đánh liều.
Buộc thuyền neo vào chân cầu Thành Đức gần đó.
Tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn.
Gây sập cầu bất kỳ lúc nào.
Dù chính quyền địa phương.
Đã nhiều lần nhắc nhở.
Nhưng đâu lại hoàn đấy.
Cung không đủ cầu.
Đã dẫn tới việc xuất hiện hàng chục bến cá tự phát.
Tập trung chủ yếu.
Ở các xã Bình Châu, huyện Bình Sơn.
Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi.
Điển hình như tại cảng Sa Kỳ.
Xã Bình Châu, huyện Bình Sơn.
Vốn là cảng không thuộc sự quản lý.
Của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Lại trở thành trọng điểm của mua bán hải sản.
Cảng ở đây thì bọn tôi bán.
Có đường chạy ra chạy vô nó thuận tiện hơn.
Và lấy những cái gì.
Vật tư đồ trên tàu thuyền nó.
Dễ hơn, dễ dàng lái hơn.
Ủy ban châu Âu đã ra thẻ vàng.
Đối với thủy sản khai thác của Việt Nam.
Trong thời gian miễn thẻ vàng.
Hàng hải sản xuất khẩu.
Của Việt Nam.
Sẽ bị giữ lại để kiểm tra nguồn gốc khai thác.
Khiến thời gian thực hiện thủ tục thông quan kéo dài.
Chi phí tăng, rủi ro lớn.
Nhất là việc đối tác.
Có thể từ chối hoặc trả hàng.
Bất cứ lúc nào.
Khi tàu về bến.
Thay vì là chúng ta biết được.
Là họ khai thác ở vùng biển nào.
Thời gian nào khi cập bến.
Người ta kiểm tra.
Thì ta mới xác nhận đó là nguyên liệu hợp.
Thủy sản hợp pháp hay không hợp pháp.
Nhưng mà ngay từ khi xuất bến cho đến quá trình.
Hoạt động trên biển là chúng ta đã không kiểm soát được.
Nếu không được đầu tư nâng cấp sửa chữa.
Theo luật thủy sản năm 2000.
Cả bốn cảng cá ở Quảng Ngãi.
Sẽ chỉ được phép hoạt động.
Đến ngày 30 tháng 9 năm 2000.
Khắc phục vấn đề này.
Cần sự vào cuộc quyết liệt.
Của cả hệ thống chính trị.
Chứ không phải của riêng ngành thủy sản.
Từ ngày 1 tháng 7 năm
Lương cơ sở sẽ tăng thêm

Nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước.
Năm 2020 này vừa được Quốc hội khóa 14.
Thông qua vào chiều ngày hôm qua.
mười hai tháng mười một
Đây là mức lương tăng nhiều nhất.
Trong 8 năm qua.
Như vậy, mức lương cơ sở năm 2020.
Là 1,6 triệu đồng một tháng.
So với hiện tại là 1,49 triệu đồng một tháng.
Khi lương cơ sở tăng.
Mức lương thực tế và một số khoản phụ cấp.
Của cán bộ công chức viên chức.
Sẽ được tăng lên tương ứng.
Tuy nhiên năm 2020.
Là năm cuối cùng mức lương cơ sở còn tồn tại.
Theo lộ trình cải cách tiền lương.
Được Bộ Chính trị đề ra tại nghị quyết 27.
từ năm hai nghìn hai mươi một
Mức lương cơ sở và hệ số lương.
Sẽ được bãi bỏ.
Thay vào đó là 5 bảng lương mới.
Với cán bộ, công chức, viên chức.
Thưa quý vị.
Cứ mỗi dịp đầu đông.
Tiết trời se lạnh.
Là hoa cúc họa mi Hà Nội.
Lại trong giai đoạn nở rộ.
Khắp mọi nẻo đường góc phố.
Đều tràn ngập màu trắng muốt.
Của những bông cúc nhỏ xinh.
Với mong muốn ghi lại những bức ảnh đẹp nhất.
Với cúc họa mi đầu mùa.
Nhiều người đã tìm đến vườn hoa Nhật Tân.
Bởi vậy, loài hoa nhỏ bé này.
Đang đem đến nguồn thu lớn cho người trồng.
Và chủ vườn nơi đây.
Với vô vàn các dịch vụ ăn theo nở rộ.
Đi một quãng đường khá xa.
Mới đến được bãi đá sông Hồng Nhật Tân.
Để chụp ảnh với hoa cúc họa mi.
Thế nhưng Nguyễn Ngọc Anh không cảm thấy mệt mỏi.
Trái lại là sự thích thú.
Khi ở đây có đầy đủ các dịch vụ.
Phục vụ nhu cầu của du khách.
Tôi đến đây từ sáng sớm.
Và lúc vào cổng thì giá vé có 50.000 một vé.
Cũng rất là hợp lý.
Khi vào trong này rồi thì.
Thấy hoa rất là đẹp và thời tiết cũng rất là thuận lợi.
Để chụp những bức ảnh đẹp.
Bởi vì hoa đang trong thời kỳ nở rộ.
Thực sự là khi mà đến đây.
Với cái không khí mà sắc màu hoa như này.
Thì thực sự là.
Mình cảm thấy.
Yêu và cảm thấy mê mải.
Trong cái rừng hoa nó đẹp như thế này.
Năm nay cúc họa mi thì.
Nở sớm hơn và đẹp hơn.
Cho nên rằng.
Chị em cũng có một buổi.
Dành ra để mà đi thư giãn.
Năm nay cúc họa mi nở khá to.
Nên nhiều người đã tranh thủ.
Đến với làng hoa Nhật Tân.
Để chụp trước khi hết mùa.
Kéo theo đó.
Nhiều dịch vụ tại những vườn hoa này.
Bắt đầu mọc lên.
Như cho khách vào trục thu phí.
Chụp ảnh nghệ thuật.
Bao gồm cả nhiếp ảnh gia.
Cho thuê trang phục, trang điểm.
Cho thuê hoặc bán hoa, ăn uống.
Lượng khách đến các vườn hoa cúc họa mi.
Một ngày lên đến hàng trăm người.
Dịp cuối tuần có thể lên đến.
1.000 khách.
Đây là dịp để các nhà vườn.
Kiếm thêm thu nhập.
Trong thời vụ ngắn hạn.
Giá cả thì nói chung là cũng.
Tùy tùy tùy khách thôi.
Mình thường thường mình lấy tầm.
Mấy trăm người thôi.
Nếu mà lấy chụp một người.
Thì mình lấy tầm 1 triệu.
Nhóm mà đông đông.
Quản lý khoảng.
800-900.
Ở đây thì giá rất là bình dân.
Thực ra nếu mà mình nhận.
Ở bên ngoài.
Sẽ phải giá cao hơn.
Nhưng ở đây thì chỉ tầm.
Tao mát cỡt.
Tóc là kiểu dạng.
Cũng giống như là giá.
Trợ giá sinh viên.
Ưu tiên cho các người.
Đến trang điểm ấy.
Sử dụng cái dịch vụ cho nó mềm mại.
Còn bình thường là 5.
chứ còn bình thường là
năm sáu trăm
Cúc họa mi là loài hoa.
Sớm nở chóng tàn.
Mùa hoa này chỉ duy trì được.
Trong khoảng một tháng.
Nên các nhà vườn.
Luôn tận dụng hết khả năng.
Làm dịch vụ.
Đây là thời điểm.
Giúp họ kiếm lời.
Từ cúc họa mi.
Nên ngoài hoa tự trồng.
Nhà vườn còn nhập hoa.
Từ ngoài vào.
Để mở rộng việc phục vụ đón khách.
Với mức giá bỏ ra.
Giao động từ 50.
Đến 100.000 đồng một người.
Bao gồm vé vào cửa.
Đây hoàn toàn là địa điểm.
Vui chơi lý tưởng.
Cho người dân thủ đô.
Vào mùa cúc họa mi.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Ngày hôm nay đến đây là kết thúc.
Đã dành thời gian theo dõi.